Học viện Cảnh sát Nhân dân cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, sâu sắc hơn nữa, phát huy vị thế là một trung tâm đào tạo, nghiên cứu đầu ngành, là nhà trường trọng điểm của Bộ Công an, nâng cao hiệu quả chất lượng công tác giáo dục đào tạo, đáp ứng ngày một tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong tình hình mới.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ khai giảng năm học 2018-2019 tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Năm học 2017-2018 là năm đặc biệt quan trọng, đánh dấu quá trình 50 năm xây dựng, phát triển và trưởng thành của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Công tác giáo dục đào tạo trong năm học đã có những bước đột phá và đạt được những kết quả có ý nghĩa quan trọng với hai giải pháp chính: gắn đào tạo với thực tiễn và tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác giảng dạy, học tập.
Học viện Cảnh sát Nhân dân là cơ sở giáo dục đại học đi đầu trong đổi mới giáo dục đào tạo, triển khai, nghiên cứu nhiều đề tài khoa học cấp nhà nước, góp phần hoàn thiện hệ thống lý luận, kiến nghị giải pháp nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội. Giải nhất hội thi Tuổi trẻ Công an Nhân dân, học viện đã đạt được nhiều thành tích.
Hoạt động đối ngoại và hợp tác quốc tế của học viện cũng đã được tăng cường, có những bước phát triển mới với các cơ sở đào tạo công an, cảnh sát của nhiều nước trên thế giới. Và quý vị đại biểu, cán bộ, giáo viên, công nhân viên và học viên về phía các đoàn khách quốc tế xây dựng phong cách người công an nhân dân Ghi nhận, đánh giá cao những.
Thành tích, nỗ lực của lãnh đạo, tập thể cán bộ, giảng viên, công nhân viên và học viên nhà trường.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng nhấn mạnh những thách thức, nhiệm vụ đang đặt ra đối với công tác giáo dục đào tạo nói chung và nhiệm vụ chính trị của nhà trường nói riêng, với mục tiêu xây dựng lực lượng Công an Nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.